Huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ đã tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới năm 2000.
Và đón nhận huân chương lao động hạng ba của Chủ tịch nước.
Sau 10 năm triển khai xây dựng nông thôn mới, huyện Thanh Thủy đã triển khai đồng bộ các giải pháp và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Tổng nguồn vốn huy động đầu tư cho chương trình đạt trên 1.900 tỷ đồng.
Trong đó, nhân dân trên địa bàn đóng góp gần 66 tỷ đồng, gồm tiền mặt, ngày công lao động, hiến đất để xây dựng các công trình phúc lợi xã hội.
Đến nay, hệ thống cơ sở hạ tầng nông thôn được đầu tư đồng bộ, bảo đảm nhu cầu sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Sản xuất từng bước phát triển theo hướng liên kết, hợp tác theo chuỗi giá trị.
Thu nhập bình quân đầu người tăng từ 12 triệu đồng năm 2011 lên vượt mức 40 triệu đồng một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm từ gần 11% năm 2011 xuống còn 3.
tỷ lệ hộ nghèo giảm từ gần mười một năm hai nghìn mười chín xuống còn ba mười bảy năm